Đúng 0 giờ ngày mai ngày 11 tháng 2 năm 2017, các thuê bao cố định tại 13 tỉnh thành phố sẽ chính thức đổi mã vùng điện thoại cố định.
Ba tỉnh thành phố thuộc giai đoạn 1 trong kế hoạch đổi mã vùng điện thoại cố định bao gồm Sơn La, Lai Châu, Lào Cai, Điện Biên, Yên Bái, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Đà Nẵng, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Cục Viễn thông cho biết, đến thời điểm này, mọi công tác chuẩn bị cho chuyển đổi mã vùng từ thông tin tuyên truyền cho đến thử nghiệm kỹ thuật đã hoàn tất, sẵn sàng để triển khai giai đoạn 1 của kế hoạch chuyển đổi mã vùng.
Trước đó, Bộ Thông tin và Truyền thông đã ban hành kế hoạch đổi mã vùng điện thoại cố định chia thành 3 giai đoạn tại 59 trên 63 tỉnh thành phố trên toàn quốc, trừ 4 tỉnh là Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Hòa Bình và Hà Giang.
VNPT cho biết công việc đổi số diễn ra vào ban đêm và sẽ thực hiện trong 2 tiếng.
Về cơ bản sẽ không ảnh hưởng đến dịch vụ của khách hàng.
Trong quá trình đổi mã vùng, VNPT sẽ đảm bảo quay số song song trong một tháng đầu.
Trong thời gian này, thuê bao có thể quay số đồng thời theo mã vùng cũ và mới.